Ngày 31 tháng 12 năm 2021 là hạn cuối để xe kinh doanh vận tải đổi biển từ nền trắng sang vàng.
Sau thời gian này, xe kinh doanh không thực hiện đổi biển sẽ bị xử phạt theo quy định.
Trong giai đoạn nước rút, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã tăng cường quân số.
Tăng thời gian làm việc cả ngày nghỉ cuối tuần để làm thủ tục đổi biển cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Quảng Nam.
Đội đăng ký xe phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam vào ngày nghỉ cuối tuần.
Thế nhưng cán bộ chiến sĩ đều được bố trí làm việc để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đổi biển số kinh doanh vận tải.
Mặc dù đã nắm được quy định từ nhiều tháng trước, nhưng do dịch bệnh kéo dài.
Đến thời điểm này, ông Long mới thực hiện đổi biển.
Mọi thủ tục giấy tờ đều được cảnh sát giao thông hướng dẫn trước đó.
Nên quy trình đổi biển diễn ra nhanh chóng, thuận tiện.
Dịch rồi đó tới hơi bị chậm trễ nhưng mà tới đây thì phòng cảnh sát giao thông cũng tạo điều kiện.
Khi kê khai chỉ không có mang xe tới.
Kê khai rồi nộp hồ sơ cho đó là khi nào ở đây đăng ký xe mà dập được biển số.
Thì thông báo cho chủ phương tiện tới để đổi biển trắng lấy biển vàng về để kinh doanh vận tải.
Mỗi cái biển số thì chỉ có nộp lệ phí 100 ngàn thôi một cặp.
Em thấy thì ở đây cũng làm nhanh, tạo điều kiện cho người dân.
Hôm nay nghe truyền hình thông báo thì mình cũng để vô để đến phòng cảnh sát.
Để đổi lại mấy cái biển số xe cho có biển số đi xuống vòng.
Để gì để hoạt động, để đảm bảo an toàn.
Mình đem biển số cộ, mình đem giấy tờ tới mình xe công ty thì đóng dấu.
Còn xe tư nhân thì mình photo cà vạt với chứng minh nhân dân mình điền vô là nộp lệ phí thôi.
Đến đây thì giải quyết nhanh gọn chứ không có chi đâu thắc mắc.
Thống kê đến nay, tỷ lệ đổi biển kinh doanh nền trắng sang vàng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đạt 70%.
Hiện có 3.700 trên 5.225 phương tiện đã thực hiện đổi biển.
Để đẩy nhanh tiến độ trong giai đoạn nước rút này.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Triển khai nhiều giải pháp phối hợp tuyên truyền đến chủ phương tiện.
Hướng dẫn thủ tục qua đường dây nóng và giải quyết nhanh gọn.
Hạn chế thời gian đi lại của người dân.
Gửi thông báo đến từng chủ xe để người ta biết chủ trương.
Biết cái thủ tục, thời gian, địa điểm và cái cách thức thực hiện cụ thể.
Và cũng đồng thời thông báo cho người ta biết là cái thời gian hạn chót.
Thậm chí kinh phí luôn để người ta biết và thực hiện.
Rồi đồng thời chúng ta phối hợp.
Công an cơ sở, cơ sở là từ xã phường để người ta cũng đến tuyên truyền đến tận người dân.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là buộc các xe kinh doanh phải đổi biển số trắng sang biển số vàng.
Theo quy định, để tránh tình trạng dồn ứ hồ sơ vào những ngày cuối năm.
Doanh nghiệp, những hộ kinh doanh nên chủ động sớm đến đăng ký.
Sau hạn đăng ký, đối với cá nhân vi phạm sẽ bị phạt tiền 2 đến 4 triệu đồng.
Và 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.